Mở đầu sẽ là thông tin vừa được cập nhật về hướng dẫn mới nhất của Bộ Y tế cho biết.
Các F0 điều trị tại nhà sẽ được dỡ bỏ cách ly khi đã cách ly điều trị đủ 7 ngày.
Thay vì 10 ngày như trước và có kết quả xét nghiệm nhanh kháng nguyên âm tính với virus SARS-CoV-2.
Cụ thể, đối với F0 không triệu chứng hoặc triệu chứng nhẹ đủ điều kiện cách ly, điều trị tại nhà.
Sẽ được dỡ bỏ cách ly, điều trị tại nhà khi đã cách ly điều trị đủ 7 ngày.
Và có kết quả test nhanh âm tính do nhân viên y tế hoặc người bệnh tự thực hiện.
Dưới sự giám sát của nhân viên y tế bằng ít nhất một trong các hình thức trực tiếp.
Hoặc gián tiếp qua các phương tiện từ xa.
Trong trường hợp sau 7 ngày kết quả xét nghiệm còn dương tính thì tiếp tục cách ly đủ 10 ngày.
Đối với người đã tiêm đủ liều vaccine và 14 ngày đối với người chưa tiêm đủ liều vaccine.
Trạm y tế nơi quản lý người bệnh chịu trách nhiệm xác nhận khỏi bệnh cho người bệnh.
Đối với F0 điều trị tại cơ sở thu dung.
Điều trị ít nhất 5 ngày, giảm các triệu chứng lâm sàng, hết sốt, không dùng thuốc hạ sốt.
Trước ngày ra viện từ 3 ngày trở lên và có kết quả test PCR âm tính.
Hoặc nồng độ virus thấp hoặc test nhanh âm tính thì được ra viện.
Ngược lại sẽ phải tiếp tục cách ly đủ 10 ngày, không nhất thiết phải làm lại xét nghiệm.
Sau khi ra viện, tự theo dõi sức khỏe tại nhà trong 7 ngày, đo thân nhiệt hai lần một ngày.
Nếu có bất kỳ dấu hiệu bất thường nào thì báo ngay cho y tế và xử trí kịp thời, tuân thủ thông điệp 5K.
Đối với F có bệnh nền hoặc bệnh kèm theo, cách ly điều trị tại cơ sở cách ly điều trị ít nhất 5 ngày.
Sau khi đỡ, giảm nhiều triệu chứng lâm sàng của COVID-19 và hết sốt từ 3 ngày trở lên.
Và test PCR âm tính hoặc test nhanh âm tính thì được ra viện hoặc chuyển sang cơ sở khoa khác.
Điều trị bệnh kèm theo hoặc bệnh nền nếu cần để tiếp tục điều trị và theo dõi.
Nếu xét nghiệm PCR dương tính hoặc test nhanh còn dương tính thì tiếp tục cách ly đủ 10 ngày.
Đối với F0 điều trị tại các đơn vị hồi sức tích cực khỏi COVID-19 trong tình trạng nặng, nguy kịch do bệnh lý khác.
Đã cách ly, điều trị covid mười chín tối thiểu 14 ngày và kết quả xét nghiệm bằng PCR âm tính.
Hoặc nồng độ virus thấp được xác định đủ tiêu chuẩn khỏi covid mười chín.
Được chuyển sang cơ sở hồi sức tích cực khác hoặc khoa điều trị phù hợp để tiếp tục chăm sóc điều trị.